Của hệ thần kinh chủ yếu liên quan tới tình trạng thiếu máu não và thường xuất hiện sớm ở những người có thoái hóa cột sống cổ, đau cổ vai gáy, thiếu máu não kéo dài khiến cho người bệnh ăn ngủ kém, hay quên, giảm trí nhớ, khó tập trung, dễ xúc động, dễ cáu gắt.
Hệ thần kinh thực vật còn điều chỉnh lượng đường và điện giải trong máu, ảnh hưởng tới sự co cơ, dẫn truyền thần kinh, cho nên khi rối loạn sẽ khiến bệnh nhân nhanh đói nhưng không ăn được nhiều, tay chân yếu, làm việc nhanh mệt, tê bì, thậm chí là bủn rủn tay chân.
Nội tiết thì nhiều phụ nữ sau khi tiêm vaccine hoặc là khỏi COVID-19 có thể gặp các triệu chứng của tiền mãn kinh, chậm kinh hoặc là mất kinh, da dẻ sần sùi, rụng tóc, giảm ham muốn.
để giải quyết vấn đề này thì bác sĩ hoàng đã đưa ra một biện pháp
Bác sĩ Hoàng đã đưa ra một biện pháp cho người bệnh: vận động, thực hiện chế độ ăn uống khoa học, bổ sung vitamin tổng hợp, thở oxy cao áp hoặc là sử dụng các thuốc đặc trị nếu trường hợp nặng.
Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác.
Giới chức y tế thành phố Bokaro vào cuộc điều tra một sự việc hy hữu vừa xảy ra tại Ấn Độ.
Một người đàn ông bị liệt 55 tuổi tuyên bố đi lại được sau khi tiêm vaccine Covishield.
Theo gia đình Munda, ông bị liệt và không thể nói được sau tai nạn xe hơi cách đây 4 năm.
Munda cho rằng điều kỳ diệu đã xảy ra sau khi ông tiêm vaccine Covishield phiên bản của AstraZeneca được sản xuất tại Ấn Độ.
Giọng nói của tôi đã trở lại và chân tôi cũng cử động được. Tôi đã có thể tự đứng trên đôi chân mình và bước đi, ông cho hay.
Bác sĩ Anben Kerketta, người phụ trách trung tâm y tế Pithawar, cho hay Munda được tiêm vaccine vào ngày 4 tháng 1.
Từ ngày 5 tháng 1, cơ thể của ông bắt đầu cử động.
Tiến sĩ Jitendra Kumar, quan chức y tế thành phố.
Bokaro cho biết, giới y học địa phương rất ngạc nhiên trước thông tin và đã thành lập một nhóm điều tra để phân tích bệnh sử của trường hợp này.
Chúng tôi rất hào hứng vì điều đó, nhưng vẫn cần xác minh từ nhà khoa học.
Bình phục trong vòng chưa quá vài ngày thì có thể hiểu được, nhưng đột nhiên đi lại được sau 4 năm bị liệt chỉ nhờ vào tiêm vaccine là điều không thể tin nổi, Kumar cho hay.
Các quan chức y tế thành phố cho biết Munda sẽ là đối tượng nghiên cứu của họ.
Câu trả lời chính xác sẽ có trong thời gian tới.
Khi giới y khoa nghiên cứu bệnh tình của Munda cũng như là quá trình hồi phục của ông ấy, bác sĩ Kerketta nói.
Còn tại Nga, theo cơ quan kiểm soát và bảo vệ tiêu dùng Nga, chủng COVID-19 mới Omicron đặc biệt nguy hiểm đối với trẻ em từ 2 đến 5 tuổi.
Phó Giám đốc Viện Nghiên cứu Dịch tễ Trung ương Alexander Gorelov cho biết, hiện nay cơ quan này nhận thấy trẻ em ngày càng bị cuốn vào quá trình lây nhiễm, đặc biệt nguy hiểm đối với trẻ nhỏ từ 2 đến 5 tuổi.
Bệnh xuất hiện ở trẻ em với tổn thương đường hô hấp trên và phế quản.
Lần đầu tiên có hiện tượng viêm tiểu phế quản phải nhập viện.
Ông Gorelov cho biết thêm, theo các nghiên cứu nước ngoài, COVID-19 lây truyền trong thời kỳ mang thai có thể ảnh hưởng đến sự phát triển của thai nhi.
Trong trường hợp này, trẻ có thể bị chậm phát triển về thần kinh và thể chất.
Nhưng mà may mắn đây là một tình huống có thể đảo ngược vì cơ thể của đứa trẻ là chất dẻo và nếu được phục hồi đúng cách, tình trạng này có thể được giải quyết.
Ông cũng lưu ý rằng nhóm nguy cơ như trước vẫn bao gồm những người trên 65 tuổi do tuổi tác và các bệnh đi kèm có thể khó dung nạp với căn bệnh này.
Trong diễn biến liên quan, trưởng khoa tai mũi họng của Moscow Andrei Kuryukov cho biết các triệu chứng của Omicron tương tự như viêm phổi.
Trong cả hai trường hợp, điều trị nên được bắt đầu từ những ngày đầu tiên của bệnh.
Chuyên gia nói rõ rằng các triệu chứng của chủng vi khuẩn mới rất giống với cảm lạnh thông thường, đó là nghẹt mũi, đau họng và nên được điều trị theo những cách thông thường.
Để giảm bớt tình trạng viêm nhiễm trong cổ họng, cách tốt nhất là sử dụng những dung dịch sát khuẩn, cần súc miệng thường xuyên 4 đến 5 lần một ngày.
Thưa quý vị, đã có rất nhiều mồ hôi, nước mắt và cả những sự hy sinh về người trong cuộc chiến chống Covid-19.
Hy vọng mỗi chúng ta đều có ý thức phòng dịch, tuân thủ đúng nguyên tắc 5K và những quy định của chính phủ để những hy sinh này không uổng phí.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi và hẹn gặp lại quý vị vào bản tin tiếp theo.